Sau triển lãm ảnh đen trắng mang nhiều cảm xúc về cao nguyên đá Đồng Văn.
Nghệ sĩ nhân dân nhà quay phim kỳ cựu Nguyễn Hữu Tuấn tiếp tục ra mắt bạn đọc cuốn sách.
Những thước phim trong suốt, đây là một chuyện ký về điện ảnh và nghề làm phim gây ấn tượng cho độc giả.
Say mê với hình ảnh, nhà quay phim, nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hữu Tuấn là người đứng sau máy quay.
Những bộ phim này đã trở thành kinh điển của điện ảnh Việt Nam như Thị xã trong tầm tay.
Thương nhớ đồng quê, Bến không chồng, Lạc lối.
Trong cuốn sách Những thước phim trong suốt, những hình ảnh con người được tái hiện đầy chân thực.
Qua hồi ức ghi bởi chính tác giả, những trang sách như các thước phim quay chậm về ký ức đầy sinh động.
Đẹp đẽ về quá trình làm nghề của ông, được thể hiện bằng giọng văn nhẹ nhàng, lịch lãm và không thiếu phần lãng mạn.
Nguyễn Hữu Tuấn tái hiện con đường lang bạt bất tận mà ông đã đi qua.
Hấp dẫn đến từng đám bụi đường, khói xe hay những giọt mồ hôi của người.
Làm nghề từng trải.